Phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đang phát huy được vai trò trong việc thúc đẩy tiêu thụ sản phẩm tại thị trường nội địa.
Bên cạnh đó còn khẳng định chất lượng cho các sản phẩm thương hiệu Việt Nam. Đây sẽ là câu chuyện chính của chương trình tuần này.
Nhưng trước tiên, như thường lệ, mời quý vị cùng điểm qua một số tin chính trong phần đầu của chương trình.
Sản phẩm của các quận huyện gồm Tây Hồ, Ba Đình, Long Biên, Ứng Hòa đã có mặt tại hội nghị thẩm định đánh giá phân hạng sản phẩm thuộc chương trình Mỗi xã một sản phẩm năm 2020 được tổ chức ngày 10 tháng 12.
Đây cũng là những sản phẩm có thế mạnh của các quận huyện nhưng chưa được quảng bá giới thiệu ra bên ngoài và chưa được đánh giá chất lượng.
Hà Nội phấn đấu năm 2020 sẽ phát triển đánh giá xếp hạng từ 800 đến 1.000 sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên.
Trong đó có từ 500 sản phẩm.
Trở lên được đánh giá xếp hạng cấp thành phố, hạng 3 4 sao, 100 sản phẩm được đánh giá và xếp hạng cấp quốc gia, hạng 5 sao.
Vừa qua, hội nghị giao thương kết nối cung cầu hàng hóa giữa thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố năm 2020 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Hội nghị thu hút được hơn 400 doanh nghiệp sản xuất của gần 60 tỉnh thành phố trong cả nước, hơn 100 đơn vị phân phối, siêu thị, chuỗi cửa hàng và lãnh đạo sở ban ngành có liên quan của gần 40 địa phương.
Hội nghị là hoạt động thường niên trong 5 năm trở lại đây, có ý nghĩa thiết thực trong việc chủ động tạo ra nguồn hàng ổn định, bảo đảm cung cầu của thị trường Hà Nội, góp phần kích cầu tiêu dùng nội địa, bình ổn thị trường, đặc biệt vào dịp cuối năm và phục vụ Tết Nguyên đán.
Sở Công Thương tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức hội nghị kết nối cung cầu hàng hóa tỉnh Thái Nguyên năm hai nghìn.
Các đại biểu đã cùng trao đổi thảo luận về các nội dung, tiêu chí đưa sản phẩm hàng hóa vào các kênh phân phối hiện đại, thuận lợi và khó khăn trong quá trình thương mại hóa sản phẩm, xu hướng tiêu thụ sản phẩm hữu cơ ở Việt Nam và thế giới, thực trạng và giải pháp với cây chè Thái Nguyên, vai trò của nhà sản xuất, nhà phân phối và nhà nước kết nối tạo thành chuỗi cung ứng.
Về phía các doanh nghiệp, hợp tác xã cũng chia sẻ những thuận lợi và khó khăn trong sản xuất, tiêu thụ sản phẩm khi vào kênh phân phối.
Đồng thời đề xuất các giải pháp thiết thực hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tăng khả năng tiếp cận thị trường một cách bền vững.
Đề án phát triển thị trường trong nước hưởng ứng cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam là một trong những đề án quan trọng.
Trong đó, các hoạt động kết nối cung, cầu thông qua các sự kiện, hội chợ là cầu nối hiệu quả, không chỉ giới thiệu sản phẩm mà còn mang lại sự tin tưởng về chất lượng đến với người tiêu dùng.
Thực hiện mục tiêu kép vừa đẩy mạnh sản xuất vừa phát triển kinh tế xã hội và hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Sở Công Thương tp Đà Nẵng phối hợp với các doanh nghiệp.
Trong và ngoài thành phố tổ chức hội chợ hàng Việt Đà Nẵng 2020 nhằm đưa sản phẩm hàng Việt Nam chất lượng cao đến tay người dùng.
Bây giờ thì tôi rất là an tâm dùng cái hàng Việt và tôi đã chuyển từ cái hàng trước kia thì tôi hay dùng cái hàng ngoại.
Thì bây giờ tôi đã chuyển qua dùng hàng Việt hoàn toàn và tôi rất là cảm thấy tự tin vào cái hàng Việt.
Hội chợ hàng Việt Đà Nẵng năm nay mặc dù diễn ra trong bối cảnh sau ảnh hưởng của dịch bệnh.

Các sản phẩm được giới thiệu tại hội chợ chủ yếu là hàng Việt Nam chất lượng cao như đồ gỗ trang trí nội thất.
Thủ công mỹ nghệ và các sản phẩm tiêu dùng như đồ uống, thực phẩm chế biến và đóng hộp, hàng dệt may, thời trang, giày da, dược phẩm, hóa mỹ phẩm.
Hội chợ năm nay là mặc dù có những khó khăn nhưng mặt hàng rất phong phú và có rất nhiều cái điểm mới. Điểm mới có thể tính đến là các khu của các doanh nghiệp trong cái chuỗi của doanh nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh đi từ Hà Nội, Vinh và bây giờ dừng chân đến Đà Nẵng để cung ứng thêm một lượng hàng và giới thiệu các sản phẩm mới.
Một số sản phẩm mới trong khu vực mà chúng tôi cũng đã bàn đến và cũng đã cố gắng để giới thiệu là các sản phẩm của khuyến công do Trung ương và thành phố Đà Nẵng hỗ trợ đến bây giờ đã chín mùi và các sản phẩm đạt thương hiệu.
Các sự kiện hoạt động kết nối đang cho thấy rất hiệu quả trong việc gắn kết các đơn vị sản xuất.
Cung ứng với thị trường tiêu thụ, đặc biệt là trong giai đoạn nền kinh tế khó khăn nhất do dịch covid mười chín.
Điều này được thể hiện khi thị trường trong nước đã khẳng định được vai trò quan trọng.
Hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất và tiêu thụ hàng Việt Nam.
Chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được tạm dừng tại đây.